Nhưng mà tôi đặc biệt chú ý đến một thông tin.
Đó là đối tượng gây ra liên tiếp 4 vụ cướp tài sản và hiếp dâm tại tỉnh Bình Dương.
Đã bị công an thành phố Thủ Dầu Một bắt giữ.
Tình tiết các vụ án đối tượng này gây ra.
Cũng như là bài học cảnh giác rút ra từ những vụ án này.
Chúng tôi xin được để ở phần sau.
Còn bây giờ sẽ là những thông tin về tội phạm ma túy.
Vào rạng sáng qua, lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang.
Hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng bị bắt là Cứ A Dế sinh năm 1990.
Trú tại bản Phiêng Cảnh, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu.
Và Giàng A Chờ sinh năm 1978.
Trú tại tiểu khu Pa Khen 1, thị trấn Nông Trường Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 6 viên ma túy tổng hợp.
Có trọng lượng 379,63 gram.
Và một số vật chứng có liên quan khác.
Còn tại Hải Dương, đối tượng Nguyễn Thị May trú tại phường Ngọc Châu.
Đối tượng chuyên mua bán ma túy từ Hải Phòng về Hải Dương tiêu thụ.
Vừa bị công an thành phố Hải Dương khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt quả tang khi đã bán một gói heroin cho Nguyễn Văn Duy.
Trú tại phường Tân Bình, thành phố Hải Dương.
Sau khi bị bắt giữ, Nguyễn Thị May đã tự giao nộp cho cơ quan công an 15 gói heroin khác.
Có tổng trọng lượng 21,6 gram.
May là đối tượng hiện đang hoãn thi hành án phạt 11 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Mai khai đã từng tham gia vận chuyển ma túy từ 14 năm trước đây.
Nên đã quen cách liên hệ lấy hàng để mua ma túy.
Vào đêm ngày 13 tháng 2, đối tượng mua ma túy của một người đàn ông.
Tại thành phố Hải Phòng rồi mang về chia lẻ để bán kiếm lời.
Sử dụng thuốc mê cướp hàng chục lượng vàng.
Đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt khẩn cấp.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Thị Ly, trú tại thị trấn thứ 11, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Trước đó vào cuối năm 2016, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu.
Nhận được tin báo của bị hại về việc bị kẻ gian dùng thuốc mê.
Để cướp số tài sản trị giá 13 lượng vàng 18 k và hai lượng vàng 24 k.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã ra lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Lê Thị Ly về hành vi cướp tài sản khi Ly đang lẩn trốn tại huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Công an tỉnh Bạc Liêu thông báo ai là người bị hại của các vụ cướp tài sản với thủ đoạn tương tự.
Thì đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Địa chỉ số 5 đường Nguyễn Tất Thành, phường 1, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Số điện thoại 07813 823 788 hoặc 0919 085 089 để trình báo và giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, lên mạng xã hội Zalo lập nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó kết bạn làm quen với các cô gái nhẹ dạ cả tin.
Rồi lừa đến các bãi đất trống, khống chế cướp điện thoại, dây chuyền.
Và cưỡng hiếp nạn nhân.
Với thủ đoạn trên thì từ cuối tháng 12 năm 2016 đến nay.
Đối tượng này đã thực hiện chót lọt 4 vụ cướp tài sản và hiếp dâm.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương bắt giữ để xử lý.
Liên tục trong khoảng thời gian từ cuối tháng 12 năm 2016 đến tháng 2 năm 2017.
Công an thành phố Thủ Dầu Một liên tục nhận được đơn trình báo của các cô gái trẻ.
Về việc bị một đối tượng làm quen qua mạng xã hội Zalo.
Sau đó chở đi chơi rồi đưa đi đến các khu đất trống.
Tại phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, cướp tài sản và cưỡng hiếp.
Qua thông tin tố giác của các bị hại, nhận thấy đối tượng rất manh động và nguy hiểm.
Công an thành phố Thủ Dầu Một đã nhanh chóng xác lập chuyên án.
Tập trung lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp để sàng lọc, truy tìm đối tượng.
Với quyết tâm cao, chỉ trong thời gian ngắn, đến ngày 17 tháng 2 năm 2000.
Công an thành phố Thủ Dầu Một đã có đầy đủ chứng cứ và bắt giữ đối tượng.
Tại một phòng trọ có địa chỉ tại phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Tại cơ quan công an, đối tượng này khai nhận tên là Lê Văn Long, sinh năm 1994.
Có hộ khẩu thường trú tại Hậu Giang.
Đến thời điểm bị bắt, Long đã thực hiện chót lọt 4 vụ với thủ đoạn tương tự.
Cướp đi nhiều điện thoại, dây chuyền vàng của nạn nhân và thực hiện thành công hai vụ hiếp dâm. Đương sự có mua một chiếc xe trả góp nhưng mà gần đến tháng rồi lại không có tiền đi góp xe nên đương sự mới đánh liều làm đại và.
Vụ án tiếp tục là lời cảnh báo cho mọi người dân, đặc biệt là các cô gái.
Không nên nhẹ dạ cả tin, kết nối bạn bè, xây dựng các mối quan hệ qua mạng xã hội.
Vụ án thêm một bài học kinh nghiệm về công tác phòng ngừa tội phạm.
Nhất là công tác tuần tra kiểm soát.
Những địa điểm vắng vẻ vào ban đêm.
Công an thành phố Thủ Dầu Một thông báo.
Nếu ai có những thông tin liên quan hoặc là nạn nhân của đối tượng Long.
Mà chưa đến cơ quan công an trình báo.
Vui lòng liên hệ công an thành phố Thủ Dầu Một để mở rộng điều tra, xử lý đối tượng.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa cho biết.
Đã tiến hành tống đạt quyết định khởi tố 4 bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 bị can.
Trong nhóm 4 đối tượng đã thực hiện hành vi cố ý gây thương tích.
Bị can gồm Võ Thế Trung.
Ngô Ngọc Hải, Nguyễn Văn Hậu cùng.
Cùng chú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê.
Và Lê Quốc Hiếu, chú phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn.
Vào cuối tháng 11 năm 2016.
Tại một quán karaoke trên địa bàn quận.
Vì mâu thuẫn của vợ mình là nhân viên của quán với khách hàng.
Nên đối tượng Trung đã rủ thêm Hiếu và hai người bạn là Hải và Hậu.
Dùng hung khí gây thương tích cho hai khách hàng.
Công an quận Hải Châu đã khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng.
Võ Thế Trung và Lê Quốc Hiếu.
Riêng hai đối tượng Hải và Hậu.
Cơ quan điều tra cho phép tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Để phục vụ cho công tác điều tra tiếp theo.
Công an huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Vừa phát hiện đối tượng làm giả giấy tờ của cơ quan tổ chức.
Sau khi bắt giữ đối tượng trộm cắp xe máy.
Trước đó vào ngày 6 tháng 2.
Công an huyện Hương Khê đã điều tra làm rõ đối tượng Lê Tiến Cường.
Chú huyện Hương Khê đã thực hiện thành công hai vụ trộm cắp xe máy.
Tại địa bàn huyện Hương Khê và thị xã Kỳ Anh.
Để hợp thức hóa chiếc xe trộm được.
Cường đã đến quán photocopy của Cao Trí Công.
Chú thị trấn Hương Khê để làm giả giấy tờ xe.
Sau 2 tháng sử dụng, Cường đã cầm cố xe máy.
Với giấy tờ nói trên lấy 20 triệu đồng.
Từ lời khai của đối tượng Cường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Khê.
Đã tiến hành kiểm tra quán photocopy của Trí Công.
Thu giữ một CPU, máy in màu, máy ảnh, máy scan, máy ép.
Để làm giả giấy chứng minh nhân dân, đăng ký xe mô tô, xe máy.
Tại cơ quan điều tra, Cao Trí Công khai nhận.
Mỗi lần làm chứng minh nhân dân, giấy đăng ký xe mô tô, xe máy.
Với giá 50 đồng, làm giả bằng cấp với giá 150 đồng.
Công an huyện Hương Khê đang phối hợp với lực lượng kỹ thuật hình sự.
Công an Hà Tĩnh để trưng cầu giám định một số giấy tờ thu giữ được.
Đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ.
Làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nhằm mục đích vay vốn ngân hàng, chiếm đoạt số tài sản lên đến hàng tỷ đồng.
Hai đối tượng Trần Văn Hải sinh năm 1977, trú tại huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Và Đỗ Văn Đang sinh năm 1972, trú tại huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khẩn trương hoàn tất hồ sơ.
Đề nghị truy tố về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhận được tin báo từ nhân dân, vào khoảng giữa năm 2015.
Có một số đối tượng từ huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Đến huyện Giang Thành, Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Móc nối với các đối tượng tại chỗ làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nhằm mục đích vay vốn ngân hàng, chiếm đoạt tài sản.
Từ đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ Công an tỉnh Kiên Giang.
Đã xác lập chuyên án đấu tranh với nhóm lừa đảo này.
Qua đấu tranh chuyên án thì ban chuyên án nhận định.
Các loại tội phạm sử dụng cái công nghệ hết sức tinh vi.
Như ken in các loại phôi, mộc và chữ ký rất là tinh vi.
Và giống như các cái chữ ký thật.
Các loại tội phạm này rất tinh vi và có nhiều dấu hiệu là bỏ trốn và tiêu hủy chứng cứ.
Từ đó ban chuyên án xác định đây là một cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Cần triệt xóa nhanh.
Ban chuyên án đã quyết định bắt tạm giam Trần Văn Hải và Đỗ Văn Đang.
Khám xét nơi ở của hai đối tượng này.
Lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ 36 con dấu.
Và 41 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả do Hải, Đang và một số đối tượng khác đứng tên.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Hải khai nhận đã thuê hai đối tượng khác ở thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Làm giả 13 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho Hải với giá từ 15 đến 20 triệu đồng trên một giấy tờ.
Đồng thời Hải đặt làm nhiều con dấu giả mang tên lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Ủy ban nhân dân huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Và một số văn phòng công chứng, văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất.
Sau đó Hải đến các ngân hàng xin hồ sơ.
Rồi dùng các con dấu giả để hoàn tất thủ tục hợp đồng vay vốn nhằm chiếm đoạt trên 2 tỷ đồng.
Đầu tiên thì bị can vay ngân hàng Sacombank chi nhánh ở huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Rồi sau đó thì bị can còn vay ở hàng Kiên Long ở huyện Kiên Lương.
Là hai giấy, tổng cộng là 700 triệu.
Lúc đó bị can chỉ nạp mấy bằng phán này vô thì bên ngân hàng làm thủ tục cho vay.
Do biết Hải có đường dây làm giấy đất giả.
Đỗ Văn Đang đã tìm đến Hải làm giả một loạt giấy tờ đất.
Rồi bản thân và một số đối tượng khác đem đến ngân hàng thế chấp chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Bởi vì ngân hàng thì quen biết cũng trên 10 năm có, 6-7 năm có.
Có người có xuống kiểm tra, có người không.
Thì xuống có ngân hàng thì đưa cái bằng pháo nó đem về sẵn trước luôn.
Rồi về nó làm thủ tục.
Xong thì điện lên rồi ký xuống nhận tiền. Nãy giờ là hiểu rõ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Vụ việc này là bài học cho các cơ quan tổ chức tín dụng.
Trong quá trình thẩm định hồ sơ thủ tục trước khi giải ngân.
Tránh tạo sơ hở cho công tác quản lý tài chính.
Để các đối tượng lừa đảo có cơ hội gây án, chiếm đoạt tài sản.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị.
trong bản tin một trăm mười ba cập nhật mười năm h chiều nay
Còn bây giờ xin mời chị Minh Hương và Viu Anh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những tin tức cập nhật vừa rồi.
và chương trình an ninh toàn cảnh của chúng tôi ngày hôm nay
Sẽ được tiếp tục với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng với sự xuất hiện của biên tập viên Bích Liên.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Công an huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Xuân Hòa, sinh năm 1900.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện.
Giao thông đường bộ.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Lộc.
Huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Cao 1m62, sống mũi hơi gồ, gãy, dái tai trúc.
Và có nốt ruồi cách 1 cm trên cánh mũi trái.
Cũng phạm tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện.
Giao thông đường bộ.
Đối tượng Nguyễn Văn Lạc sinh năm một nghìn chín.
Bị công an huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai ra quyết định truy nã.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Túy Sơn, xã Hoài Sơn, huyện Hoài Nhơn của
Cao 1m65, sống mũi lõm, dái tai trúc.
Bên cạnh đó thì chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã.
Từ cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Gia Lai.
Đối với đối tượng Dơ Châm Đức.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai
Cũng về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú.
Tại xã Ea Nan, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai.
Cao 1m58, sống mũi lõm, dái tai trúc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.